Trong thực quản của người bệnh. Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu rõ hơn về phương pháp này. Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ, các bệnh lý về thực quản thì đang có xu hướng ngày càng gia tăng cũng như là trẻ hóa.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết những nguyên nhân nào dẫn đến các bệnh lý về thực quản ạ?
Các cái bệnh thực quản thì chúng ta phải chia nó thành mấy cái loại.
Thứ nhất là những cái bệnh mà nó do khối u thực quản hay gọi là ung thư.
Thì đấy một là nhóm bệnh.
Thí dụ như ung thư thực quản mà ung thư thực quản thì đây là bệnh ác tính.
Thì nhóm này thường là người ta sẽ gặp ở những cái đối tượng là như thế nào?
Người bắt đầu đã có tuổi.
Thế nhóm thứ hai là cái nhóm mà tổn thương mà do những cái viêm hoặc loét.
Thí dụ như uống thuốc, sau khi uống thuốc, một số người mà uống thuốc mà chúng ta không uống nhiều nước.
Nó cũng gây ra loét thực quản.
Những trường hợp viêm thực quản trào ngược.
Rồi một nhóm bệnh nữa là những bệnh mà nó chỉ là rối loạn.
Ví dụ như là vận động hoặc là co thắt của thực quản thôi.
Thì lúc đấy nội soi sẽ giúp chúng ta chẩn đoán.
Thí dụ như bệnh co thắt tâm vị chẳng hạn.
Thì lúc đấy là nhóm bệnh này hay gặp.
Rồi những cái rối loạn co vận động ở thực quản.
Làm cho người ta ăn uống vững khó khăn.
Thì đấy là có thể nói là những cái bệnh mà rối loạn vận động.
Của thành thực quản dẫn đến rối loạn cái nuốt của người bệnh.
Vâng thưa bác sĩ có thể cho biết là trong những trường hợp nào
Người bệnh sẽ cần nội soi thực quản.
Và đây có phải là một trong những cái phương pháp chính để điều trị thực quản không ạ?
Đối với các bệnh thực quản thì.
Thí dụ tôi tùy từng loại bệnh mà ưu tiên nội soi là hàng đầu.
Ví dụ như một bệnh nhân mà nuốt khó chẳng hạn.
Hoặc là nuốt đau, hoặc là nuốt vướng chẳng hạn.
Thì những cái đấy nội soi lại rất là cần thiết.
Để mình phát hiện ra những cái tổn thương.
Nó tắc nghẽn, nó hẹp ở đâu, nó tổn thương như thế nào.
Thì đấy là.
Thì lúc đấy ta lại chẩn đoán bằng cái cách đó.
Và còn đối với những cái đối tượng mà thí dụ mà nghi ngờ bệnh trào ngược dạ dày thực quản.
Thì nội soi đôi khi nó lại không có giá trị nhiều.
Mặc dù từ trước đến nay thì chúng ta cứ thường nghĩ.
Cứ bệnh trào ngược dạ dày thực quản thì đi nội soi.
Thực tế rằng tổn thương.
Điển hình trên nội soi nó chỉ chiếm dưới 20.
Thôi, còn 80% chúng ta lại phải dựa vào những phương pháp khác.
Ví dụ người ta sẽ điều trị thử.
Hoặc thậm chí là dùng những phương pháp hiện đại hơn.
Đó là chúng ta đo cái độ axit tại thực quản.
Để chúng ta biết được có trào ngược.
Tuy nhiên thì phương pháp này nó không phổ biến ở các bệnh viện.
Không phải bệnh viện nào cũng có.
Chính vì vậy mà chúng ta cũng không phải dễ dàng để thực hiện.
Vâng thưa bác sĩ, bác sĩ có thể chia sẻ về quy trình nội soi thực quản.
Tại khoa tiêu hóa Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được không ạ?
Khi mà trả lời về những bệnh thực quản.
Thì chúng ta nói về thực quản.
Nhưng thực tế nó chính xác hơn là.
Đấy là nội soi đường tiêu hóa trên.
Nó bao gồm một nội soi thực quản, nội soi dạ dày.
Rồi một phần của tá tràng.
Ở phần đầu của ruột non.
Thì đó là cái quy trình nội soi.
Thì đối với một người nội soi thì thường chúng ta chỉ rất là đơn giản là chúng.
Tối hôm trước có thể chúng ta vẫn ăn bình thường.
Nhưng mà trong vòng 8 tiếng trước khi soi.
Chúng ta 6 đến 8 tiếng là chúng ta không ăn uống gì cả.
Thế là bệnh nhân có thể tiến hành nội soi được.
Chứ chúng ta cũng không phải chuẩn bị.
Ví dụ như uống thuốc làm sạch của đường tiêu hóa giống như soi đại tràng.
Nên nó cũng rất là đơn giản.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn.
Những chia sẻ hết sức cụ thể của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
vâng xin cảm ơn
Hầu hết các ca nội soi thực quản không xảy ra biến chứng.
Vì đây là một kỹ thuật chẩn đoán điều trị an toàn.
Tuy nhiên, người bệnh cũng có thể gặp phải một số triệu chứng.
Do ảnh hưởng của thuốc gây mê.
Và quá trình nội soi.
Đây là các triệu chứng tạm thời và thường gặp.
Sẽ nhanh chóng thuyên giảm theo thời gian.
Người bệnh cần chọn những bệnh viện, cơ sở y tế uy tín.
Có trang bị hệ thống máy móc hiện đại.
Cơ sở vật chất tốt để thực hiện nội soi.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được đầu tư xây dựng khang trang hiện đại.
Hệ thống kiểm soát chất lượng đạt chuẩn quốc tế.
Đáp ứng các yêu cầu về mặt chuyên môn và điều kiện vô khuẩn.
Tại phòng nội soi và phẫu thuật.
Trung tâm được trang bị hệ thống máy móc hiện đại bậc nhất.
Như hệ thống nội soi Olympus X1 1500 và Fuji 7000.
Hệ thống phẫu thuật nội soi 3D 4K.
Dụng cụ phẫu thuật nội soi robot.
Khoa tiêu hóa Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Là địa chỉ uy tín.
Cung cấp dịch vụ thăm khám và điều trị cao cấp hiệu quả.
Cho các bệnh nhân mắc các vấn đề về tiêu hóa.
Chúng tôi hy vọng.
Những thông tin được chia sẻ trong chương trình ngày hôm nay.
Sẽ mang lại nhiều hữu ích cho quý vị khán giả.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hân hạnh đồng hành cùng chương trình.